Quay trở lại phiên tòa xét xử sơ thẩm 54 bị cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Đây là một trong những chủ đề nóng nhất trên các mặt báo, các diễn đàn và mạng xã hội trong những ngày vừa qua.
Với việc xét xử công khai diễn biến cập nhật liên tục rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Phiên tòa đã chỉ rõ rất nhiều mảng tối tiêu cực trong bộ máy công quyền, gây nhức nhối trong xã hội.
Nếu có bảng xếp hạng những tin tức đáng xem, đáng quan tâm nhất trong tuần.
Thì việc xét xử sơ thẩm vụ án chuyến bay giải cứu phải xếp hàng đầu.
Những tình tiết đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi rời hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, khiến cộng đồng mạng phẫn nộ.
Những khoản tiền hối lộ kỷ lục lên đến hàng triệu đô la Mỹ mà đối với đại đa số người dân có nằm mơ cũng không thấy.
Những người được đào tạo bài bản, có chức quyền, nhưng lại nhúng chàm giữa lúc dịch Covid-19.
Đang hoành hành, người dân thì trong thế trận sinh tử, song vẫn bất chấp để vơ vét, trục lợi.
Quá vô lương tâm, mất hết nhân tính. Nghĩ về thời Covid sao nó buồn thế.
Đọc tin tức xong thấy còn buồn hơn. Rồi lại nghĩ lúc nhà mình bị chăng dây cách ly sao nó khổ vậy.
Vậy mà những lúc khổ nhất lại có những con người sướng nhất khi nhận tiền hối lộ nhiều như vậy chỉ dựa vào quyền lực của mình.
Trong cơn hoạn nạn đưa người dân về với gia đình, với quê hương.
Là một chủ trương mang đầy tính nhân văn.
Vậy mà họ làm mất đi giá trị cốt lõi này. Đây là tội ác không thể dung thứ.
Những giọt nước mắt cá sấu tại phiên tòa.
Những lời khai hồn nhiên theo kiểu.
Không phải tiền ngân sách nên nhận, doanh nghiệp cứ đưa nên nhận thêm 9 lần nữa.
Và tiền nhận được dùng vào việc ý nghĩa càng khiến cộng đồng mạng căm phẫn.
Trong khi Đảng và Chính phủ luôn thể hiện sự quan tâm hàng đầu trong công tác bảo hộ công dân.
Đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của công dân Việt Nam khi hoạn nạn.
Song họ lại đi ngược với truyền thống nhân đạo thiêng liêng đó.
Đặt lợi ích cá nhân để ra sức trục lợi, cậy quyền, cậy thế, miễn sao kiếm được thật nhiều tiền.
Cư dân mạng mong muốn phiên tòa cần xét xử nghiêm minh, đúng người đúng tội để làm gương.
Pháp luật xử nghiêm minh để răn đe.
Những con người này là những con người mất nhân tính, ăn trên xương máu của đồng bào lúc khó khăn hoạn nạn.
Mong rằng hội đồng xét xử sẽ xử lý thật nặng những thành phần làm hủy hoại đất nước và người dân này.
Để tạo tính nghiêm minh và răn đe những cán bộ khác.
Lúc dịch Covid-19 đang trong tình cảnh dầu sôi lửa bỏng nhất.
Lúc tính mạng của đồng bào đang bị đe dọa bởi đại dịch.
Họ lại bàn bạc để vơ vét, kiểm tra.
Tội này phải xử lý thật nghiêm để tạo sự răn đe mạnh mẽ.
Phiên tòa cho thấy công tác đấu tranh chống tham nhũng tiêu cực.
Làm trong sạch đội ngũ cán bộ.
Đang được thực hiện rất mạnh mẽ.
Theo đúng tinh thần.
Lò đã nóng lên rồi thì củi tươi vào cũng phải cháy.
Và cũng là để nhấn mạnh sâu sắc.
Quan nhất thời, dân phạt đại.
Nhắc nhở người làm quan cần nêu gương.
Giữ uy tín để khi hoàn dân vẫn được nhân dân tôn trọng.
Cư dân mạng cho rằng.
Qua vụ án chuyến bay giải cứu.
Điều quan trọng là cần quan tâm đặc biệt đến công tác cán bộ.
Và thu hút người tài đức để xây dựng, kiến thiết đất nước.
Vì cán bộ là cái gốc.
Của mọi công việc.
Muốn việc thành công hay thất bại.
Đều do cán bộ tốt hay kém.
Cần hoàn thiện và triển khai mạnh mẽ.
Cơ chế thu hút người có đức có tài.
Vào bộ máy nhà nước.
Với người có đức có tài.
Trọng danh dự.
Tôi nghĩ nhà nước phải có chế độ đãi ngộ thỏa đáng.
Thì mới giữ chân họ được.
Trái với kẻ chỉ biết vơ vét.
Tham ô tham nhũng đầy túi.
Nên xử lý ngay theo pháp luật.
Những nội dung xung quanh phiên tòa xét xử.
Thẩm vụ án chuyến bay giải cứu mà chúng tôi vừa đề.

Chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.